Công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Lê Hoàng Bảo về tội cố ý gây thương tích.
Theo đó, Bảo dùng dao chém anh Nguyễn Việt Nhẫn sinh năm 1982 gây thương tật 12%.
Anh Nhẫn có đơn yêu cầu xử lý hình sự đối với Nguyễn Lê Hoàng Bảo.
Tại cơ quan điều tra, Bảo khai làm bốc vác trái cây trong bến hàng, do thấy một người bạn của anh Nhẫn đi qua đi lại nhìn Bảo cho rằng anh Nhẫn kêu người này qua kiếm chuyện nên Bảo đã chém anh Nhẫn.